Thời điểm này, khi nhiều địa phương khác trong cả nước vải thiều còn chưa được thu hoạch, thì tại Bắc Giang, bà con trồng vải sớm ở xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên đã bước vào thời điểm thu hoạch.
Niềm vui và phấn khởi nhất của bà con trồng vải sớm năm nay khi vải được mùa, chất lượng quả ngon, giá của sản phẩm cũng cao hơn so với năm trước.
Vườn vải của gia đình ông Nguyễn Văn Truyền ở thôn Vối, xã Phúc Hòa có hơn 1 hectare đã được thực hiện theo quy trình VietGAP.
Thời điểm này tại một số diện tích trồng giống vải cực sớm đã chín và cho thu hoạch với sản lượng ước đạt 10 tấn. Bà con xã Phục Hòa năm nay thì là rất là phấn khởi. Cái thứ nhất là được mùa, cái thứ hai là giá cả là cũng hợp lý, nó ở mức độ 40.000 một cân.
Trong khi tại một số địa phương trồng vải năm nay, sản lượng ước giảm do ảnh hưởng của thời tiết, thì các hộ trồng vải sớm Phúc Hòa lại phấn khởi khi cây vải được mùa được giá.
Trên hầu hết các diện tích trồng vải sớm đều cho năng suất chất lượng cao hơn so với năm ngoái.
Thời điểm này tại một số vườn đã chín và cho thu hoạch với giá bình quân từ 35 đến 40 nghìn đồng một kg. Mức giá này cao hơn khoảng 10 nghìn đồng một kg so với cùng kỳ năm ngoái.
Đảng ủy ban nhân dân xã cũng đã có cái công văn là khuyến cáo nhân dân về cái công tác chuẩn bị cho cái thu hoạch vải thiều tới và khuyến cáo bà con nhân dân là để bảo đảm cái giữ vững cái thương hiệu vải của mình thì sẽ tập trung vào là khi vải có đúng cái độ chín chứ không bán xanh để đảm bảo được cái chất lượng cho người tiêu dùng.
Đồng thời là giữ về cái an toàn vệ sinh thực phẩm rồi vải.
Đối với Ủy ban nhân dân xã cũng đã chỉ đạo lực lượng công an xây dựng kế hoạch để bảo đảm cái an ninh thông suốt trong thời gian vụ vải.
Đồng thời là làm công tác điều phối vấn đề giao thông trong quá trình tiêu thụ vải để giao thông được đảm bảo.
đảng ủy ban dân xã cũng đã có công tác chuẩn bị cho thu hoạch vải thiểu tới và khuyến cáo bà con dân dân để bảo đảm giữ vững thương hiệu

đảng ủy ban dân xã cũng đã có công tác chuẩn bị cho thu hoạch vải thiểu tới và khuyến cáo bà con dân để bảo đảm giữ vững thương hiệu